Chiều nay mùng 10 tháng 12, Báo Nhân dân phối hợp với Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức chương trình giao lưu trực tuyến với chủ đề.
Bảo hiểm xã hội số đơn giản, tiện ích và bảo mật cho người dùng.
Các đại biểu tham dự buổi tọa đàm đã giải đáp các thắc mắc và cung cấp thêm thông tin giúp người dân hiểu rõ về ứng dụng.
Bảo hiểm xã hội số sẽ đem đến những giá trị đơn giản, tiện ích và bảo mật cho người dùng, người thụ hưởng.
Bảo hiểm xã hội số là một ứng dụng trên nền tảng thiết bị điện thoại thông minh, cung cấp các tiện ích và thông tin thiết yếu.
Về quá trình tham gia, lịch sử thụ hưởng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội còn cho phép người dân tra cứu một số thông tin như là mã số bảo hiểm xã hội, cơ quan bảo hiểm xã hội, cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội số cũng cho phép người dân thực hiện vai trò giám sát nghĩa vụ đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động của người sử dụng lao động.